Tại Hà Nội, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Tới dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tại buổi lễ, các thế hệ nghệ sĩ múa rối Việt Nam đã ôn lại chặng đường lịch sử của Nhà hát Múa rối Việt Nam sau hơn nửa thế kỷ trưởng thành và phát triển.
Nhà hát Múa rối Việt Nam đã đạt được nhiều thành tiệu về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sưu tầm.
Bảo tồn các loại hình múa rối, đào tạo và nghiên cứu nghệ thuật múa rối trong thời đại mới.
Đồng thời tạo nên nhiều chương trình, vở diễn có giá trị nghệ thuật cao, đóng góp vào sự phát triển của nền văn học nghệ thuật nước nhà.
Năm qua là một chặng đường phấn đấu sáng tạo không ngừng của biết bao thế hệ của nhà hát múa rối Việt Nam.
Để thực sự trở thành cái nôi nghệ thuật lớn gắn liền với những chặng đường phát triển của nền văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Cũng tại lễ kỷ niệm 60 năm thành lập, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã vinh dự đón nhận Huân chương độc lập hạng 3 do Chủ tịch nước trao tặng.